để người ta biện hộ cho hành vi tiện tay như thế này
mọi khi vẫn để rác ở đây hết mà

Phố với Bộ Giao thông Vận tải, Tổng cục Đường bộ, Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang, nhà đầu tư về xử lý các vấn đề liên.
Quan đến trạm thu phí BOT Cần Thơ Phụng Hiệp trên quốc lộ 1 thuộc quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, đại diện Bộ Giao thông.
nếu ai cũng như bạn thì môi trường sẽ ra sao